Thưa quý vị, từ 0 giờ ngày 8 tháng 6, tỉnh Nghệ An tạm dừng các hoạt động không thiết yếu tại 5 địa phương.
Giáp danh tỉnh Hà Tĩnh để phòng chống dịch. Và để phương pháp này thực sự phát huy hiệu quả.
Công an Nghệ An đã tăng cường lực lượng, đồng thời thường xuyên kiểm tra giám sát.
Theo đó, từ giờ ngày hôm nay, Công an Nghệ An đã tiến hành lập các chốt tại cầu Bến Thủy.
Cầu Yên Xuân, cầu Cửa Hội và tại xã Nam Kim giáp với xã Đức Tường, huyện Đức Thọ, Hà Tĩnh.
Để kiểm soát phòng chống dịch bệnh, công an các địa phương đã bố trí cán bộ chiến sĩ và huy động.
Phương tiện, trang thiết bị để túc trực 24 trên 24 giờ. Tại điểm chốt, người và phương tiện qua lại.
Đều phải khai báo y tế, kiểm tra thân nhiệt và khử khuẩn theo quy định. Giám đốc Công an Nghệ An.
Đã chỉ đạo lực lượng công an phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng để triển khai phòng chống dịch.
Có hiệu quả, trường hợp nào không chấp hành quy định phòng chống dịch hoặc có hành vi chống đối.
Đều bị xử lý nghiêm, thậm chí là xử lý hình sự theo quy định của pháp luật.